Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 26 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết đến nay Việt Nam có 746.678 ca mắc COVID-19.
Trong đó 516.449 bệnh nhân đã khỏi bệnh. Trong số các trường hợp đang điều trị có 4.461 bệnh nhân nặng.
Có 16 tỉnh qua 14 ngày chưa ghi nhận ca mắc trong cộng đồng là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn.
Và có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày vừa qua.